Chiều tối nay 17 tháng 7, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã có ý kiến chỉ đạo.
Giao Bộ Công an chủ trì điều tra xử lý nghiêm các sai phạm trong vụ việc điểm thi bất thường.
Kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 tại tỉnh Hà Giang theo đúng quy định của pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc ghi nhận, biểu dương Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Công an.
Đã kịp thời khẩn trương rà soát xác minh kết quả thi bất thường của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.
Năm 2018 tại tỉnh Hà Giang, Thủ tướng giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Chỉ đạo điều tra xử lý nghiêm các sai phạm trong vụ việc trên theo đúng quy định của pháp luật.
Cùng với đó, Thủ tướng yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo phát huy ưu điểm của kỳ thi Trung học phổ thông.
Quốc gia những năm vừa qua, tiếp tục rà soát hoàn thiện quy trình kỹ thuật bảo đảm giám sát chặt chẽ.
Khách quan, minh bạch đối với tất cả các khâu của kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia.